Vào tháng 7 âm lịch tại Cần Thơ và Vĩnh Long. Đợt triều cường trong năm nay được dự báo là sẽ cao hơn mọi năm và hiện nay một số nơi là tại thành phố Cần Thơ cũng đang tích cực triển khai một số giải pháp về công trình để giải quyết vấn đề ngập úng đô thị trước mùa triều cường tới đây.
Và bên cạnh triều cường thì một yếu tố cũng ảnh hưởng trực tiếp đến ngập úng, đó là mưa.
Vâng ạ, và chiều ngày hôm qua ở thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã bị ngập nhẹ sau trận mưa và khả năng là ngày hôm nay tình trạng này vẫn tái diễn.
Và các khu vực khác ở Tây Nguyên và Nam Bộ khả năng chiều nay cũng có mưa.
Khu vực Bắc Bộ, từ Thanh Hóa và Hà Tĩnh ngày hôm nay dự báo có mưa rông, mưa nhiều về chiều tối đến đêm.
Có nơi mưa rất to và mưa to xuất hiện ở cả vùng núi nên quý vị cần phải cảnh giác với sạt lở đất, hạn chế ra ngoài đường khi mưa lớn để đảm bảo an toàn.